Tại kỳ họp thứ 13, kỳ họp bất thường, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên khóa 7 đã thông qua 19 nghị quyết quan trọng.
Trong đó dư luận quan tâm đặc biệt đến một nghị quyết về đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã.
Hai nghị quyết chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa, đất rừng phòng hộ và sản xuất sang mục đích khác để thực hiện các dự án công trình.
Theo nghị quyết số 37 ngày 24 tháng 12 năm 2018 của Bộ Chính trị, tỉnh Phú Yên có hai đơn vị hành chính cấp xã thực hiện sắp xếp.
Do có hai tiêu chuẩn về diện tích tự nhiên và quy mô dân số chưa đạt 50% là xã An Hải thuộc huyện Tuy An và xã Xuân Hòa thuộc thị xã Sông Cầu.
Trên cơ sở đó, tỉnh Phú Yên sáp nhập toàn bộ xã An Hải và xã An Hòa để thành lập xã An Hòa Hải mới thuộc huyện Tuy An.
Sáp nhập toàn bộ xã Xuân Hòa và xã Xuân Cảnh để thành lập xã Xuân Cảnh mới thuộc thị xã Sông Cầu.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã biểu quyết thống nhất chủ trương chuyển mục đích sử dụng hơn 102 ha rừng phòng hộ và sản xuất.
1,5 ha đất trồng lúa sang mục đích khác đối với 21 dự án công trình vì mục tiêu phát triển kinh tế xã hội và lợi ích quốc gia công cộng.
Các diện tích rừng chuyển mục đích sử dụng sẽ được bố trí quỹ đất trồng thay thế ở vị trí khác, có sự giám sát của Hội đồng Nhân dân tỉnh.